Dù đã có nhiều cảnh báo về hậu quả của việc hút thuốc lá.
Và đã có quy định cấm hút tha lá nơi công cộng.
Thế nhưng mà đi bất cứ đâu, đến bất cứ nơi nào.
Thì ta vẫn cứ thấy khói thuốc.
Mới đây, Bệnh viện Việt Nam Cuba vừa tiếp nhận hai trường hợp bệnh nhân mắc ung thư tại khoang miệng.
Nhưng trước đó thì cả hai người này đều chỉ nghĩ rằng là mình chỉ bị nhiệt hay là viêm lợi.
Điều đáng nói là hai trường hợp bệnh nhân đều có thói quen sử dụng thuốc lá và thuốc lào.
Với một lượng không nhỏ trong thời gian dài.
Người đàn ông này ban đầu thấy miệng có vết tổn thương gây khó chịu.
Chỉ nghĩ mình bị viêm lợi nên điều trị bằng thuốc tiêu viêm thông thường.
Thế nhưng vết viêm loét không những không khỏi mà còn ngày càng sùi loét nặng.
Khiến ông gặp khó khăn trong việc ăn uống, giao tiếp thông thường.
Sau khi tới khám tại bệnh viện, được làm các xét nghiệm cần thiết.
Ông được kết luận mắc ung thư biểu mô vẩy sừng hóa xâm nhập.
Và một trong những nguyên nhân dẫn tới căn bệnh này.
Phải kể đến việc sử dụng thuốc lá trong thời gian dài của bệnh nhân. Đây là thuốc lá hút từ bé, từ hồi coi như là.
và được sử dụng thuốc lá trong thời gian dài của bệnh nhân
Cũng tương tự như bệnh nhân Thanh, ông Thủy được bác sĩ chuyên khoa kết luận.
Mình mắc ung thư biểu mô vẩy sừng hóa xâm nhập cơ vân.
Thuốc lào ấy là một ngày tầm khoảng 50 điếu, còn thuốc lá thì không.
Còn trong quá trình sang bên nhập viện bên này là kiểu không thuận tiện trong hút thuốc lào.
Thì thỉnh thoảng cũng hút đôi điếu thuốc lá.
Ung thư khoang miệng là loại ung thư mắc nhiều hơn ở nam giới.
Do các thói quen như thường xuyên sử dụng chất kích thích, thuốc lá, thuốc lào.
Và tuổi càng cao thì nguy cơ càng lớn.
Đầu tiên ví dụ như các cái bệnh cấp, ví dụ như cái loét miệng, thì mình thấy loét chẳng hạn.
Nhưng mà hoặc cái chảy máu, nhưng mà nếu mà loét và chảy máu mà kéo dài trong vòng 1 đến 2 tháng.
Mà không có khỏi, cứ liên tục như thế, thậm chí hôi miệng hoặc tới là cứng hoặc là đau.
Thì các bạn nên đến các cơ sở chuyên khoa để khám và để người ta có thể kiểm tra.
Đừng nên để đến lúc mà nó to lên hoặc sưng lên hoặc là có các cái biến chứng khác.
Nặng nề bắt đầu mới đến bệnh viện thì cái kết quả điều trị nó rất là kém.
Mình đến sớm thì sẽ phát hiện sớm và tiên lượng rất là tốt.
Phẫu thuật nhẹ nhàng và cái kết quả khỏi nó rất là khả quan.
Để phòng bệnh ung thư miệng, người dân nên tránh xa các yếu tố nguy cơ.
Chú ý vệ sinh răng miệng, không hút thuốc lá, thuốc lào.
Tránh lạm dụng các loại thực phẩm như dưa muối, cà muối, không uống nhiều rượu bia.
Trong chế độ ăn cần bổ sung nhiều rau xanh, trái cây, các thực phẩm giàu chất chống oxy hóa.